Liên quan đến vụ hai ngư dân bị hành hạ trên tàu cá mà truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin trước đó.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau đã khởi tố bắt tạm giam thêm bị can Sử Trí Tâm.
Để điều tra về hành vi hành hạ người khác.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Văn Thời đã khởi tố bắt tạm giam 3 bị can gồm.
Nguyễn Văn Tị, Nguyễn Công Toàn và Đoàn Văn Hùng cùng ở huyện Trần Văn Thời để điều tra về hành vi hành hạ người khác.
Theo điều tra ban đầu, trong quá trình đánh bắt hải sản trên biển, ba đối tượng đã sử dụng tay cùng nhiều hung khí.
Để đánh đập, bẻ răng và dùng dao chém vào người của Trương Văn Trung và Lê Văn Bình cùng là thuyền viên trên tàu.
Khám xét tàu cá, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ một số vật dụng và hung khí liên quan trong vụ án.